Sự phát triển theo hướng hiện đại, chuyên nghiệp cùng với mức tăng trưởng ngoạn mục về số lượng du khách nước ngoài.
Đã khẳng định bước tiến của ngành du lịch Việt Nam trong thời gian qua.
Và từ kết quả này thì ngành du lịch Việt Nam cần tiếp tục nỗ lực hơn nữa để bắt kịp với xu hướng của thế giới.
Theo Tổ chức Du lịch Thế giới, số lượng khách du lịch quốc tế trên toàn cầu năm 2018 đã vượt mốc 1,4 tỷ lượt.
Tăng 74 triệu lượt so với năm 2017, đạt mức tăng trưởng gần 6%.
Đây là mức tăng trưởng cao thứ hai trong giai đoạn từ năm 2010 đến nay.
Cũng theo báo cáo của Tổ chức Du lịch Thế giới, trong năm 2018, khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Đã đón 342,6 triệu lượt khách quốc tế, tăng 6,1% so với.
Trong đó, khu vực Đông Nam Á là khu vực dẫn đầu về tăng trưởng khách quốc tế đến 7,4.
Tổ chức Du lịch Thế giới cũng đưa ra đánh giá rằng phần lớn các điểm đến ở khu vực Đông Nam Á.
Đều duy trì tốc độ tăng trưởng nhanh, đặc biệt là Việt Nam.
Đang thu hút ngày càng nhiều khách quốc tế trong những năm gần đây. Chúng ta phải khai thác được những cái thế mạnh.

Được những kỳ quan của thế giới được công nhận đấy ở Việt Nam ta, thì có thể nói là cái tài nguyên về du lịch của đất chúng ta là rất phong phú.
Bên cạnh đó, cuộc cách mạng 4.0, nền tảng công nghệ số và dữ liệu sẽ chi phối tăng trưởng.
Ở khu vực châu Á Thái Bình Dương với 80% chuyến đi du lịch được đặt trực tuyến.
Và 87% thế hệ trẻ cho rằng điện thoại thông minh là công cụ cần thiết cho du lịch.
Theo nhiều chuyên gia trong ngành dịch vụ nhận định, công nghệ thông tin và mạng xã hội.
Sẽ là tương lai của ngành du lịch. Các cái vùng trọng điểm du lịch, các nhà hàng, các khách sạn lớn là người ta đã sử dụng cái công nghệ thông tin để tiếp xúc với khách hàng, để mời khách hàng, để đón khách hàng, để bán sản phẩm du lịch của mình.
Tôi nghĩ là cái đấy là cái rất thuận lợi. Cái đó được giảm sức lao động rất lớn. Đấy, nhưng mà tăng cái hiệu suất lao động rất cao. Ngành du lịch thế giới đang chứng kiến sự phát triển của nhiều xu hướng du lịch khác nhau.
Như tour tự thiết kế, du lịch mạo hiểm, du lịch trải nghiệm, du lịch giải trí với các thiết bị hiện đại.
Xu hướng khách du lịch quan tâm nhiều hơn tới.
Chất lượng trải nghiệm tại điểm đến thay vì hình ảnh điểm đến đơn thuần.
Khách du lịch thế hệ mới là những người yêu môi trường, tôn trọng và có trách nhiệm với môi trường.
Vì vậy, xu hướng tìm về những giá trị văn hóa đặc sắc và sinh thái nguyên sơ cũng đang trở nên phát triển.
Du lịch Việt Nam cũng không nằm ngoài xu hướng phát triển đó.
Quan trọng là ngành du lịch Việt Nam cần tạo cho mình được bản sắc và dấu ấn riêng để níu chân du khách.